Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong khoảng trưa chiều nay, bộ phận không khí lạnh ở phía Bắc có cường độ mạnh.
Bắt đầu tác động đến thời tiết ở các tỉnh vùng núi phía Bắc nước ta.
Sang đến 2 ngày nghỉ cuối tuần này tại Đông Bắc Bộ, trời rét đậm, rét hại trên diện rộng.
Ban đêm có khả năng xảy ra băng giá và sương muối.
Ngày trời nắng và nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là từ 15 đến 18 độ.
Sau đó giảm khoảng 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng chịu tác động của không khí lạnh mạnh và khô từ ngày mai.
Trời rét đậm, rét hại trên diện rộng.
Các tỉnh vùng núi cần đề phòng băng giá và sương muối.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 16 đến 19 độ.
Khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Sang 2 ngày tiếp theo, nhiệt độ sẽ giảm khoảng 1 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh trong 3 ngày tới chủ yếu là không có mưa.
Trong khi đó, từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế có mưa rông trong 3 ngày tới.
Từ đêm nay cho đến đêm mai sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Nguy cơ xảy ra lũ quét.
xa lở đất và ngập úng.
Nhiệt độ trên toàn khu vực hầu như không quá mức là 23 độ.
Từ đêm nay cho đến đêm mai, khu vực từ Đà Nẵng vào đến Khánh Hòa sẽ có mưa vừa mưa to.
có nơi mưa rất to và rông.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất và ngập úng.
Hai tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận có mưa diện rải rác.
Nhiệt độ cao nhất trên cả khu vực không quá mức là 30 độ.
và có nơi có rông về chiều tối.
Sang đến ngày 18, 19, mưa giảm, hầu như chỉ còn xuất hiện cục bộ.
Ban ngày trời có lúc có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở ngưỡng là 25 hai mươi tám độ.
Sau đó giảm khoảng 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại khu vực Nam Bộ, ngày mai có mưa rông rải rác về chiều tối.
Sau đó mưa giảm dần.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ không cao.
Trong khoảng 29 ba mươi hai độ vào ngày mai.
Sau đó giảm dần mỗi ngày khoảng 1 độ trong hai ngày 18 và 19.